Cùng với cả nước, cán bộ nhân dân và cử tri Đà Nẵng rất đồng tình, nhất trí cao với kết quả của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Đặc biệt là những nét mới trong các phiên chất vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội lần này.
Về phía Quốc hội thì cả cái nhiệm kỳ mà những nhiệm kỳ khác cũng vậy.
Tất cả các cái chủ trương đề ra vì là cơ quan là lập pháp mà thì đều là tốt cả.
Nhưng vấn đề ở chỗ là hành pháp, hành pháp như thế nào?
Thì chúng ta nên tập trung chỉ đạo để Đảng, Nhà nước nên tập trung chỉ đạo cái hành pháp.
Nếu hành pháp tốt thì nghị quyết mới trở thành tốt được.
Quốc hội vừa rồi họp á, phải nói là tương đối hoàn chỉnh.
Và đặc biệt là cái điều hành của Chủ tịch Quốc hội ấy, rất là thoáng, rất là tốt.
Và có những cái có thể dừng để không nói, có thể nói để không dừng.
Và những cái mở rộng thêm trong cái.
Vấn đề trả lời chất vấn của vừa rồi thì tôi thấy rất là tốt.
Cái thứ hai về vấn đề Quốc hội, tôi đề nghị là tôi có một cái đề nghị là.
Đối với những cái chất vấn, những cái phiên chất vấn các bộ nào.
Thì sau cái hội nghị lần sau, nhiệm kỳ sau phải chất vấn.
Cái bộ trưởng đó phải trả lời những cái gì chất vấn đã làm đến đâu, làm như thế nào.
Các đồng chí bộ trưởng thì đã làm tốt cái vai trò chức năng trong cái việc mà điều hành theo cái thẩm quyền chuyên môn.
Và thông qua là cái kết quả công tác của các bộ trưởng, về cơ bản là chúng tôi nhìn nhận là cử tri cả nước là cũng rất hoan nghênh.
Và qua đó thì làm cho cái tốc độ phát triển kinh tế rồi cái GDP của quốc gia thì ngày càng tốt hơn. Và đặc.
Là Quốc hội cũng đề cập đến những cái vấn đề mà trong thời gian qua có phát sinh như những cái vấn đề tham nhũng, vấn đề lãng phí.
Thì điều này thì được các bộ trưởng cũng hết sức quan tâm trong cái hoạt động điều hành ở tại cấp bộ của mình.
Đối với Chủ tịch Quốc hội thì chúng tôi cũng thấy được là cái sự điều hành rất là nhịp nhàng, khoa học.
Kỳ họp Quốc hội vừa qua thì chúng ta cũng thấy được là Quốc hội thông qua rất nhiều các vấn đề.
Và một trong những cái vấn đề nổi cộm trong đó và được rất nhiều sự quan tâm của dư luận cũng như của nhân dân.
Đó chính là cái vấn đề liên quan đến công tác phòng chống tham nhũng.
Mong rằng trong thời gian sắp tới, Trung ương cũng như các địa phương đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng.
Tinh giản, tinh gọn bộ máy để làm sao hoạt động một cách hiệu quả, xứng đáng với lòng tin của nhân dân.